thế nhưng đa phần đều đồng tình với quy định này
và tuyên truyền cho các hộ kinh doanh là cố gắng lắp thêm những vách ngăn để đảm bảo cho việc phòng chống dịch covid
Sau nhiều ngày tổ chức tuyên truyền và kiểm tra, đa phần các chủ cơ sở kinh doanh đã có những nhận thức rõ ràng.
Và những chuyển biến tích cực hơn trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Nếu mà khách mà đông hơn thì chị cũng phải làm vách ngăn để cho phòng chống dịch cho tốt.
Còn bây giờ thì nó cũng đang rất là ít, nhưng mà thôi thà mình bán ít còn hơn là phải đóng cửa.
Thưa quý vị, vào chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án.
Quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Ngô Minh Danh sinh năm 1970.
quê tại tỉnh tây ninh và nguyễn văn mịch sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi
1973, trú tại quận 12 tp hcm để điều tra về hành vi tổ chức sản xuất, buôn bán găng tay y tế kém chất lượng.
Vào ngày mười tháng 8, Công an tp Hồ Chí Minh tiến hành kiểm tra kho chứa hàng tại số 27/9 đường Tân Thới Nhất 8, quận 12 do Nguyễn Văn Mịch quản lý.
Thời điểm kiểm tra bắt quả tang, Mịch đang tổ chức cho 32 nhân công tiến hành sản xuất găng tay y tế giả.
Nhiều nhãn hiệu khác nhau.
Mịch không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của lô hàng.
Qua đấu tranh tại chỗ, Mịch khai nhận được Ngô Minh Danh là giám đốc công ty cổ phần đầu tư và phát triển y tế Trường Thọ thuê quản lý kho trên từ tháng 7 năm 2020.
Ngoài kho trên, Mịch còn được danh ra quản lý kho hàng ở địa chỉ số 2 đường Trường Trinh, phường Tây Thạnh, quận Tân Phú, là nơi cất giữ găng tay y tế giả đã thành phẩm và nhiều địa điểm khác trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh hay tỉnh Tây Ninh.
Cơ quan công an đã tổ chức thi hành lệnh khám xét khẩn cấp tại các địa chỉ do Mịch cung cấp.
Thu giữ tổng cộng 14.446 thùng găng tay y tế giả các nhãn hiệu, 66,5 tấn găng tay y tế cũ đã qua sử dụng, 1,5 tấn vỏ hộp và 500 kg vỏ thùng găng tay y tế.
Tổng giá trị găng tay y tế giả tương đương hàng thật và nguyên liệu dùng sản xuất hàng giả ước tính trên 20 tỷ đồng.
Với tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản, bị cáo Trần Tiến Đạt, 27 tuổi, trú tại phường Lộc Phát, thành phố Bảo Lộc.
Đã bị Tòa nhân dân tỉnh Lâm Đồng tuyên phạt 15 năm tù giam trong phiên sơ thẩm diễn ra vào sáng nay ngày 19 tháng
Theo cáo trạng, vào cuối tháng 1 năm 2018, Đạt đã khoe với ông Phạm Ngọc Lâm.
Đang làm cho công ty xuất nhập khẩu tại tp hcm, chuyên nhập hàng điện tử xe máy đã qua sử dụng về bán lại.
Đạt đề nghị ông Lâm hỗ trợ vốn để mua một lô hàng, hẹn cuối tháng 4 năm 2018 sẽ hoàn trả cả vốn lẫn lời.
Vào cuối tháng 1 đến cuối tháng 5.
Năm 2018, vợ chồng ông Lâm đã 10 lần đưa tiền cho Đạt với tổng số tiền là 1 tỷ 880 triệu đồng.
Đến tháng 10 năm 2018 không thấy Đạt trả nợ.
Tìm gặp thì tránh mặt, ông Lâm đã làm đơn tố cáo đến cơ quan công an.
Cùng thời điểm, Đạt còn đưa ra nhiều lý do khác nhau để mượn của ba người khác với số tiền trên 300 triệu đồng.
Xét thấy hành vi của bị cáo là nghiêm trọng, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Đạt 15 năm tù giam.
Trước đó vào ngày 8 tháng 1 năm 2020, Đạt đã.
Bị Tòa án Nhân dân tp Bảo Lộc tuyên phạt 3 năm tù giam cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an huyện Đông Anh, Hà Nội cũng vừa ra quyết định khởi tố 4 đối tượng là Nguyễn Thị Thanh Loan, 32 tuổi.
Nguyễn Công Xuân 28 tuổi, Phạm Thị Mai 31 tuổi và Đoàn Văn Khuê 21 tuổi.
Cùng chú tại huyện Đông Anh, Hà Nội về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Vào khoảng 23 h 30 phút ngày 29 tháng 7.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Đông Anh đã tiến hành kiểm tra hành chính đối với cơ sở kinh doanh karaoke.
Tại thôn Đìa, xã Nam Hồng, huyện Đông Anh, Hà Nội đã phát hiện hoạt động vi phạm pháp luật.
Trong quá trình kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện hai nhân viên mới đến làm tại quán.
Sinh năm 2004 và 2001, cùng chú tại tỉnh Thái Bình.
Thế nhưng đang bị khóa nhốt trong phòng với lý do hai chị đòi về nhà, không làm việc tại quán nữa.
Qua điều tra, công an huyện Đông Anh làm rõ Nguyễn Thị Thanh Loan là quản lý của quán.
Đã chỉ đạo Nguyễn Công Xuân là nhân viên phục vụ quán đã bắt giữ trái phép hai nạn nhân trên.
Cùng giúp sức cho Loan và Công là Phạm Thị Mai là chủ quán và Đoàn Văn Khuê.
Hiện công an huyện Đông Anh đang củng cố hồ sơ, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo bản tin sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Cái Văn Hiệp, sinh năm 1967, hộ khẩu thường trú tại ấp Bình Chánh, xã Bình Thạnh.
Thị xã Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Là đối tượng Phạm Quốc Dinh, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại ấp Bình Hòa Hạ, xã Thường Thới Hậu B.
Huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp. Đối tượng có sẹo chấm cách 1 cm dưới sau đuôi lông mày phải.
Và đối tượng Trần Văn Kiệt, sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại ấp An Bình, xã An Khánh, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Bị công an huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp ra quyết định truy nã cũng về tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này có sẹo không rõ hình, dài 1,8 cm, rộng 0,5 cm, cao 6 cm, trên mép trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 06.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.